Sở Du lịch Hà Nội đã chính thức vận động người dân và du khách tham gia bình chọn thành phố Hà Nội.
Là một trong 17 điểm đến thành phố hàng đầu thế giới năm 2018 do Tổ chức Du lịch Thế giới phát động.
Trong tổng số 200 hạng mục bình chọn, Tổ chức Du lịch Thế giới đã đề cử thành phố Hà Nội.
Là một trong 17 ứng cử viên của hạng mục Điểm đến thành phố hàng đầu thế giới hai nghìn.
Thuộc giải thưởng du lịch thế giới uy tín nhất World Travel Award.
Các ứng cử viên bao gồm Hà Nội, Việt Nam, Auckland, New Zealand, Cape Town, Nam Phi, Dubai, Durban, Nam Phi.
Hồng Kông, Trung Quốc, Kuala Lumpur, Malaysia, Las Vegas, Mỹ, London, Anh, Marrakech, Maroc, New York, Mỹ, Paris, Pháp.
Thời gian bình chọn từ ngày 10 tháng 9 năm 2018.
Đến ngày 24 tháng 10 năm 2018.
Đường dẫn bình chọn: sodulich.hanoi.gov.vn.
Bình chọn Awards.